Tỷ lệ F0 điều trị tại nhà chuyển biến nặng phải đưa đến các bệnh viện hiện nay là từ 0,4 đến 0,5.
Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tỷ lệ F0 tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh hiện là 4,5%.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong của bệnh nhân COVID-19 hiện nay từ 2,1% đến 4,3%.
So với thế giới, tỷ lệ tử vong ở thành phố ở mức cao.
Cũng theo Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân mắc COVID-19 mới tại thành phố hiện nay không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
và tự khỏi sau 5 đến 6 ngày.
Khoảng 10% triệu chứng nặng từ ngày thứ 7 và khoảng 5% phải nhập viện điều trị.
Số ca mắc mới hiện tăng cao, gây áp lực lên điều trị.
Do đó, số ca tử vong cũng sẽ tăng lên.
Phải làm sao giảm ca mắc mới thì F0 tử vong cũng sẽ giảm bớt.
Theo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến sáng ngày 31 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh có 216.314 bệnh nhân mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Trong đó, 215.869 ca nhiễm trong cộng đồng, 445 người nhập cảnh.
Nghệ An thêm 20 ca dương tính, Giám đốc Trung tâm CDC Nghệ An cho biết.
Nghệ An ghi nhận 20 ca dương tính mới với SARS-CoV-2.
Trong đó có 2 ca cộng đồng, còn lại đã được cách ly trước đó. Có 7 địa phương.
nghệ an thêm hai mươi ca dân tính giám đốc trung tâm cdc nghệ an cho biết
có bảy địa phương ghi nhận hai mươi ca dân tính mới với sars cov hai
Trường học trên địa bàn, kết quả xét nghiệm real time PCR, CDC tỉnh Nam Định đã khẳng định có 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu, Nam Định cho biết.
Trung tâm Y tế huyện Hải Hậu khi tiến hành xét nghiệm sàng lọc cho đội ngũ giáo viên.
Để chuẩn bị năm học mới, đã phát hiện 23 mẫu xét nghiệm nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi làm xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp PCR.
Cơ quan chức năng đã xác định 10 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Những người dương tính với SARS-CoV-2 là giáo viên và người nhà giáo viên.
Trú tại các tổ dân phố số 2, 3, 4 của thị trấn Yên Định và xóm 17, xã Hải Hưng, huyện Hải Hậu.
Đây đều là những ca dương tính phát hiện trong cộng đồng, có lộ trình di chuyển phức tạp.
Xác định tính chất phức tạp và nguy cơ lây nhiễm cao của các ca dương tính mới được phát hiện này.
Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Hải Hậu.
Các địa phương và tổ covid cộng đồng khẩn trương truy vết y tế các trường hợp F1, F2.
Để đưa đi cách ly, làm xét nghiệm.
Để phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Các nhà hàng, quán ăn từ 9 giờ ngày 1 tháng 9.
Các trường học trên địa bàn huyện Hải Hậu cũng được yêu cầu hoãn tựu trường.
Không tổ chức các hoạt động giáo dục từ mùng 1 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Các cơ quan, đơn vị không tổ chức các cuộc họp không cần thiết.
Các cơ sở tôn giáo tuyệt đối không tổ chức các nghi lễ trong thời gian này.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Với số lượng F trong cộng đồng vẫn tăng và ý thức chấp hành giãn cách của người dân như hiện nay.
Việc thực hiện giãn cách xã hội có thể sẽ tiếp tục sau ngày 6 tháng 9.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết.
Người dân, doanh nghiệp ra đường nhiều quá. Từ nay đến mùng 4 tháng 9.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đánh giá nguy cơ trên.
Tuy nhiên từ nay đến mùng 6 tháng 9, cứ tình hình như thế này thì chắc phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội.
Ít nhất là nửa chu kỳ.
Về tình hình dịch chung của Hà Nội thời điểm hiện tại.
Ông Tuấn cũng cho biết số ca mắc mới vẫn tăng cao.
Nhưng hiện tại nằm trong khu vực đã được phong tỏa.
Các trường hợp phát hiện ho sốt ngoài cộng đồng có xu hướng giảm rõ rệt.
Đặc biệt là tại các ổ dịch lớn.
Ông khuyến cáo đợt nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới.
Người dân nên tuyệt đối tuân thủ giãn cách xã hội, không được lấy lý do ngày nghỉ lễ.
Đi lại, gặp gỡ, liên hoan gia đình thì rất nguy hiểm.
Và ảnh hưởng đến thành quả chống dịch toàn thành phố.
Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 30 F0 di chuyển trên đường.
Và hai trường hợp làm giả giấy đi đường của lực lượng công an.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Sau thời gian giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nhờ có việc khai báo y tế qua mã QR code các.
Chốt trạm kiểm soát. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 30 F0 di chuyển trên đường.
Cũng qua việc khai báo này, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện hai trường hợp làm giả giấy đi đường.
Của lực lượng công an tại quận 10 và quận 12.
Để thuận tiện trong lưu thông và tránh ùn tắc.
Người dân nên khai báo y tế trước khi di chuyển và lưu lại mã QR code.
Khi đến chốt chỉ cần trình mã này cho lực lượng kiểm soát.
Hiện, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan nghiệp vụ của Bộ Công.
An cập nhật được F0 hàng ngày vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư của thành phố.
Do đó, nếu có trường hợp F0 di chuyển qua các chốt chạm.
Thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát hiện ngay, từ đó ngăn chặn xử lý để không lây lan ra cộng đồng.
Sau một thời gian dài giãn cách, thực hiện chiến dịch tầm soát.
Sàng lọc SARS-CoV-2 và truy vết đến nay.
Đồng Nai đã dần kiểm soát được dịch bệnh và cố gắng giành lại vùng xanh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Đồng Nai đã có buổi làm việc với 11 địa phương.
Về kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, ban chỉ đạo cũng triển khai các phương án, kế hoạch mới cho trận đánh quyết định.
Từ nay đến 15 tháng 9 nhằm sớm giành lại vùng xanh.
Báo cáo tại buổi làm việc, Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ nhấn mạnh.
Đồng Nai đang bước qua một giai đoạn mới.
Khi bóc tách dần f ra khỏi cộng đồng, tỉnh sẽ trở lại phương án khoanh vùng nhỏ.
Với từng gia đình, khu dân cư.
Ông Bạch Thái Bình, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai nhận định.
Đỉnh dịch Đồng Nai nằm ở giữa tháng 8 với số ca nhiễm bệnh lên đến gần 1.000 ca nhiễm một ngày.
Đến nay, kết quả đã dần khả quan, các vùng nguy cơ cao và rất cao cũng đang chuyển màu.
Riêng ông Nguyễn Đức Sơn, tổ công tác của Bộ Y tế hỗ trợ Đồng Nai cho biết.
Các doanh nghiệp cần có vùng đệm để giao hàng, khử khuẩn, đảm bảo an toàn trước khi đưa hàng hóa vào doanh nghiệp.
Điều đó sẽ hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh từ bên ngoài vào.
Theo Bí thư Nguyễn Hồng Lĩnh, đến nay, đối với test nhanh trung bình, toàn tỉnh đạt 82%, còn Biên Hòa chỉ đạt 66%.
Nhiều địa phương khác như Long Thành, Nhơn Trạch, Long Khánh đã đạt 100%.
Do đó, Bí thư yêu cầu thành phố Biên Hòa tăng cường xét nghiệm để sớm bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Mọi nguồn lực phải đưa ngay về cơ sở, hỗ trợ tuyến đầu chống dịch, hỗ trợ nhân dân.
Không được giữ lại.
Một đồng tiền nào, một hạt gạo nào, ông Lĩnh nhấn mạnh.
Trước mắt, Sở Y tế sẽ điều động 60 đội hỗ trợ thành phố Biên Hòa trong công tác tiêm chủng.
Chăm sóc kỹ các ca F0 tại nhà, tập trung điều trị ca nặng, bố trí nhân lực điều trị sớm những ca mắc COVID-19 mới ở cơ sở.
Là những chiến lược giúp Bình Dương thành công giảm tỷ lệ tử vong trong những tháng vừa qua.
Kinh nghiệm giảm tử vong do Covid-19 ở Bình Dương.
Toàn tỉnh Bình Dương hiện có 24 khu điều trị bệnh nhân COVID-19 với số giường đáp ứng gần 19.000 người.
Tỉnh đang điều trị tập trung cho 16.349 bệnh nhân, ghi nhận 716 ca tử vong.
Toàn tỉnh đã tiêm được 801.601 liều vaccine covid mười chín.
Ông Nguyễn Hồng Chương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, năng lực điều trị của tỉnh đang gặp áp lực rất lớn, hệ thống y tế bị quá tải.
Dự kiến trong thời gian tới, số ca mắc covid mười chín có thể lên đến 150 ca.
Ngoài việc tiếp tục áp dụng các giải pháp phòng chống dịch đã triển khai, tỉnh tiếp tục chiến dịch xét nghiệm diện rộng đợt 2 và 3.
Tiêm vaccine covid mười chín đợt 21, 22 với 265 liều, nhất là ở vùng đỏ.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Minh Chín, Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên, tỉnh sẽ tiếp nhận thông tin về người bệnh từ nhiều nguồn.
Sau đó cử người xuống sơ cứu cấp cứu ngay, tiến hành thu dung, phân loại điều trị.
Phương châm chuyển từ tập trung sang vừa tập trung vừa phân tán, điều trị ngay từ cơ sở, tuyến trên tập trung điều trị các ca nặng, mang lại hiệu quả.
Muốn giảm số ca tử vong thì phải phát hiện f sớm, chữa trị từ cơ sở.
Bác sĩ Huỳnh Minh Chín đúc kết.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, kiêm Giám đốc Trung tâm Hồi sức COVID-19 tại Bình Dương cho biết.
Hệ thống điều trị theo mô hình tháp 3 tầng của tỉnh đang đi đúng hướng.
Một điều rất rõ là tỷ lệ tử vong bệnh nhân đã được khống chế, không như những ngày đầu chống dịch.
Khi quá tải y tế tầng 2, sẽ có những ca tử vong rất đáng tiếc, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu khẳng định.
Đặc biệt, ông cho rằng chủ trương đưa y tế xuống tận xã, phường để điều trị sớm bệnh nhân covid mười chín.
Quản lý sớm người bệnh là chủ trương hết sức đúng đắn.
Để giảm số bệnh nhân nặng sau khi xét nghiệm covid mười chín âm tính, khỏe mạnh ở ngày thứ bảy.
Bệnh nhân nên được cho về nhà, tiếp tục theo dõi và giám sát y tế chặt chẽ.
Khi bàn giao người dân về nhà phải thực hiện đúng quy trình, có giao nhận, thực hiện cách ly nghiêm ngặt.
Đồng thời cung cấp đầy đủ túi thuốc an sinh và thực phẩm thiết yếu.
Cùng với đó, nhân viên y tế cơ sở phải thường xuyên theo dõi y tế, liên lạc để nắm chắc tình hình sức khỏe của người bệnh. Cho đến nay.
Remdesivir và Molnupiravir là hai loại thuốc được Bộ Y tế đưa vào phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Trong đó, Remdesivir cho các ca nặng, còn Molnupiravir được dùng cho những bệnh nhân có triệu chứng nhẹ và vừa, điều trị tại nhà.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 tại Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp ở tp hcm và nhiều tỉnh, thành phố phía Nam.
Nhiệm vụ giảm số ca mắc và tỷ lệ tử vong được đặt lên hàng đầu.
Trên cơ sở các kinh nghiệm quốc tế và tình hình thực tế.
Bộ Y tế liên tục cập nhật các phác đồ về điều trị.
Remdesivir và Monupiravir là hai loại thuốc đã được Bộ Y tế chấp thuận.
Và có hướng dẫn cụ thể khi điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thuốc Remdesivir được Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn ký văn bản ngày 12 tháng 8.
Gửi các đơn vị được phân bổ, sử dụng cho f.
Theo New York Times, Remdesivir được sản xuất bởi Gilead Science, là loại thuốc đầu tiên và duy nhất cho đến nay.
Được cơ quan quản lý.
Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ phê duyệt để điều trị covid mười chín.
Remdesivir ban đầu được thử nghiệm như một loại thuốc kháng virus chống lại Ebola và viêm gan C.
Nhưng hiệu quả không rõ rệt.
Tuy nhiên, khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Các nhà nghiên cứu phát hiện Remdesivir có thể ngăn chặn virus corona sinh sôi trong tế bào.
Một thử nghiệm lâm sàng lớn sau đó cho thấy loại thuốc này giúp rút ngắn thời gian hồi phục.
Của những người nhập viện do covid mười chín từ 15 xuống còn 11 ngày.
Từ 22 tháng 10 năm 2020, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã cấp phép sử dụng Remdesivir.
Cho tất cả các bệnh nhân mắc covid mười chín từ 12 tuổi trở lên.
Được biết, cho đến nay, 70.000 lọ thuốc Remdesivir phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đã được Bộ Y tế xuất cấp.
Với thuốc Monupiravir, theo New York Times, đây là một loại thuốc kháng virus.
Ban đầu được phát triển để chống lại bệnh cúm.
Các nghiên cứu ban đầu trên tế bào phổi người.
Và trên động vật đã cho thấy những kết quả đầy hứa hẹn trong điều trị COVID-19.
Không giống như Remdesivir phải được tiêm tĩnh mạch, Molnupiravir có thể dùng dưới dạng viên uống.
Điều đó có thể giúp người bệnh dễ dàng sử dụng như một phương tiện để ngăn chặn bệnh từ giai đoạn sớm.
Từ ngày 16 tháng 8, Bộ Y tế triển khai chương trình chăm sóc f tại nhà.
Tp hcm sẽ là địa phương đầu tiên thí điểm sử dụng thuốc monupiravir dành cho các f không triệu chứng.
Tình trạng vừa đến nhẹ.
Theo Bộ Y tế, hiện nay, doanh nghiệp sản xuất thuốc Monupiravir trong nước đã sẵn sàng cho việc tài trợ những lô thuốc đầu tiên với 16.000 liều.
Và đến mùng 5 tháng 9 sẽ cung cấp tiếp 100 liều.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố lên kế hoạch tiêm vaccine cho học sinh.
Từ 12 đến 18 tuổi để trẻ có thể đến trường vào học kỳ 2.
Đây là vấn đề rất được quan tâm.
Do học sinh nhiều tỉnh thành đang phải tiếp tục học trực tuyến kéo dài.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm vừa có tờ trình đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố có kế hoạch tiêm chủng covid mười chín cho học sinh từ mười hai đến mười tám tuổi.
Việc tổ chức tiêm cần trước khi kết thúc học kỳ 1 để các cháu có thể đến trường vào học kỳ 2 với tổng số 642.000 học sinh.
Trước đó, tại hội nghị ngành giáo dục ngày 28 tháng 8.
Tìm giải pháp ứng phó với khó khăn của ngành giáo dục do covid mười chín.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Giáo dục Đào tạo phải phối hợp với Bộ Y tế trong việc triển khai chương trình tiêm vaccine cho học sinh.
Theo đó, sẽ phải tiếp cận với các hãng sản xuất, tìm nguồn vaccine phù hợp với lứa tuổi từ 12 trở lên.
Tính toán kế hoạch để ưu tiên tiêm vaccine cho học sinh theo các nhóm lứa tuổi khác nhau.
Tiến tới những học sinh được tiêm vaccine có thể trở lại trường học như cách đã làm của một số nước.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đã có hợp đồng mua hơn 20 triệu liều vaccine Pfizer.
Loại vaccine có chỉ định tiêm chủng cho trẻ mười hai tuổi trở lên, để tiêm chủng cho trẻ vị thành niên từ 12 đến 17 tuổi.
Tại Việt Nam, có 9 triệu trẻ trong độ tuổi này và vaccine sẽ về vào cuối năm 2021.
Hiện Bộ Y tế chưa có hướng dẫn, phê chuẩn sử dụng vaccine covid mười chín cho trẻ vị thành niên.
Hiện vẫn còn nhiều tranh cãi về việc nên tiêm vaccine cho trẻ không có bệnh nền hay không.
Do nguy cơ trẻ tiến triển nặng sau khi mắc covid mười chín khá thấp.
Bên cạnh đó, cũng có những lo lắng về tác dụng phụ hiếm gặp của vaccine đối với trẻ.
Đến nay, nhiều quốc gia đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ.
Tại Canada, tính đến giữa tháng 8, 58% trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở nước này đã tiêm đủ liều.
Tại Mỹ, con số này là 50.
Bản tin Covid chiều ngày 1 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những chương trình tiếp theo.